Tiếp ông Kiyoshi Ueda, thống đốc tỉnh Saitama, Nhật Bản vào chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị tỉnh Saitama tiếp nhận nhiều hơn lao động Việt Nam để giúp nâng cao tay nghề, nhất là các lĩnh vực công nghiệp chế tạo, y tế và nhiều lĩnh vực khác mà phía Saitama có thế mạnh.
Thủ tướng cho rằng tỉnh cần quan tâm hỗ trợ các doanh nghiệp của Saitama đầu tư vào Việt Nam trong các lĩnh vực mà tỉnh có thế mạnh như công nghiệp ô tô, công nghiệp chế tạo, y, dược.
Chính phủ Việt Nam cam kết tạo mọi điều kiện thuận lợi nhất cho doanh nghiệp đầu tư vào Việt Nam, trong đó có doanh nghiệp của tỉnh Saitama.
Thủ tướng cũng đề nghị hai bên tăng cường hợp tác trong các lĩnh vực đào tạo nguồn nhân lực, giáo dục và đào tạo, đề nghị tỉnh Saitama tiếp nhận nhiều hơn lao động Việt Nam để giúp nâng cao tay nghề, nhất là các lĩnh vực công nghiệp chế tạo, y tế và nhiều lĩnh vực khác mà phía Saitama có thế mạnh.
Thống đốc Kiyoshi Ueda cảm ơn Thủ tướng đã dành thời gian tiếp, đồng thời thông báo với Thủ tướng về cuộc làm.
Việc với lãnh đạo Bộ Kế hoạch và Đầu tư, thảo luận các giải pháp thúc đẩy hợp tác giữa hai bên.
Thống đốc bày tỏ vui mừng vì tỉnh Saitama đã mở một văn phòng hỗ trợ doanh nghiệp tại Hà Nội, giúp đỡ các doanh nghiệp của tỉnh đã, đang và sẽ đầu tư vào Việt Nam.
Thống đốc Kiyoshi Ueda cho biết hiện các doanh nghiệp của tỉnh Saitama gặp khó khăn về nguồn nhân lực, nên đây là lĩnh vực có thể thúc đẩy hợp tác với Việt Nam.
thống đốc kiyoshi ueda cho biết hiện các doanh nghiệp của tỉnh saitama đã mở một văn phòng hỗ trợ doanh nghiệp tại hà nội giúp đỡ các doanh nghiệp của tỉnh saitama